Viện Khảo cổ học Việt Nam đã tổ chức buổi công bố báo cáo sơ bộ kết quả công tác thăm dò.
Khai quật nghiên cứu khảo cổ học cụm di chỉ vườn chuối.
Cũng như đề xuất những phương án bảo tồn khu di chỉ này tại xã Kim Trung, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Trong đợt khai quật thứ 9, từ tháng 4 năm 2019 tới nay, các nhà khảo cổ, nhà khoa học tiếp tục phát hiện loạt mộ tang.
Di vật có ý nghĩa quan trọng, góp phần làm rõ hơn giá trị lịch sử văn hóa của cụm di tích Vườn Chuối.
Và thời tiền sơ sử ở khu vực thành phố Hà Nội.
Đặc biệt, dạng di chỉ tiền sơ sử phản ánh nhiều giai đoạn phát triển văn hóa liên tục.
Từ tiền Đông Sơn đến Đông Sơn như vậy tại Hà Nội không nhiều, hầu như đã bị xâm hại và xóa sổ hoàn toàn.
Di chỉ này thì tất nhiên có một tầm quan trọng rất là lớn.
Đặc biệt là trong cái bối cảnh mà hiện nay là rất nhiều những cái di tích tiền Đông Sơn và Đông Sơn ở quanh khu vực Hà Nội.
Đã bị cái đô thị hóa cũng như công nghiệp hóa nó phá vỡ.
Và chúng tôi thì rất là muốn là có một cái dấu ấn về cái giai đoạn cổ xưa nhất của khu vực Hà Nội.
Mà khi có cư dân xuống cái vùng này để mà chiếm cư.
Và chúng ta có thể biến tất cả những cái này nó thành giá trị mang tính kinh tế.
Tất nhiên mọi người rất là ngại nói về giá trị kinh tế của di sản.
Nhưng mà cho đến hiện nay thì tôi nhận ra rằng là nếu chúng ta không nói đến giá trị kinh tế của di sản.
Và không nói được ra lợi ích của cái di sản này đối với lại cộng đồng cư dân thì tất nhiên là rất là khó để.
Với giá trị lịch sử văn hóa to lớn đã được chứng thực qua nhiều lần khai quật, nghiên cứu từ trước đến nay.
Trong buổi công bố kết quả, các nhà khoa học khẳng định.
Cụm di chỉ vườn chuối xứng đáng được đưa vào danh mục kiểm kê di tích lịch sử văn hóa.
Và xếp hạng di tích khảo cổ học của thành phố Hà Nội.
Đồng thời cũng đề xuất các phương án bảo tồn, phát huy di chỉ khảo cổ vườn chuối.
Đánh dấu sự cư trú đầu tiên của cư dân cổ Hà Nội cách đây khoảng gần 3.000 năm.
Chúng tôi đưa ra ba cái kiến nghị để về việc bảo tồn.
Thứ nhất là mở rộng khai quật.
Thứ hai, tiếp tục khai quật trong lúc thực hiện cái khu Kim Trung Chi Trạch.
Toàn bộ 19.000 mét vuông là nếu làm bất cứ gì phải có khảo cổ.
Và một việc nữa là chúng tôi kiến nghị 19.000 mét vuông nó bảo tồn một cách trọn vẹn.
Hai là chúng tôi có những cái cách là không bảo tồn.
Và có một cách là khoảng 5.000 đến 6.000 m2.
Giữ lại là bảo tồn tại chỗ, trưng bày tại chỗ.
Trong cái khuôn viên văn hóa của khu công nghiệp, khu kinh tế đô thị Kim Trung Chi Trạch.
Với những phương án trên, các nhà khoa học mong muốn.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội xem xét phê duyệt phương án bảo tồn hợp lý.
Kết hợp hài hòa giữa mục tiêu bảo tồn, phát huy giá trị nguồn tài nguyên di sản văn hóa.
Với mục tiêu phát triển kinh tế xã hội và hạ tầng giao thông của thành phố.